Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Đức Trung, quê tỉnh Thanh Hóa, để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Trung là giám đốc công ty cổ phần bất động sản Bảo An Group.
Hiện trú tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, Nguyễn Đức Trung được ủy quyền và thỏa thuận bán đất cho một người đàn ông.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Đức Trung đã chấm dứt hợp tác với chủ sử dụng đất.
Việc chấm dứt hợp tác được hai bên đồng thuận, không tranh chấp.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 3 năm 2022, Trung vẫn đưa thông tin gian dối.
Để người đàn ông tin tưởng ký hợp đồng mua bán đất và nhận thanh toán tổng cộng 1 tỷ 425 triệu đồng.
Trước thời điểm bị tố giác, Nguyễn Đức Trung đã trả lại số tiền 1 tỷ 017 triệu 500 nghìn đồng.
Còn giữ lại 407 triệu 500 nghìn đồng.
Hiện không còn khả.
nguyễn đức trung đã trả lại số tiền một tỷ mười bảy triệu năm trăm linh nghìn đồng
Văn phòng Chủ tịch nước mới đây đã công bố lệnh của Chủ tịch nước công bố luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Vừa được Quốc hội thông qua.
Theo Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đoàn Thái Sơn, luật các tổ chức tín dụng 2024 có nhiều điểm mới.
Trong đó quy định rõ các biện pháp sẽ áp dụng khi một tổ chức tín dụng bị rút tiền hàng loạt.
Và các biện pháp hỗ trợ thanh khoản, đảm bảo an toàn hệ thống, đảm bảo quyền lợi người gửi tiền.
Theo đó, một trong những điểm mới của luật các tổ chức tín dụng năm 2024 là đã giảm giới hạn tỷ lệ sở hữu.
Cổ phần của cổ đông là tổ chức, của nhóm cổ đông và người có liên quan.
Quy định lộ trình 5 năm giảm dần giới hạn cấp tín dụng, sửa đổi bổ sung quy định về khái niệm người có liên quan.
Luật bổ sung trách nhiệm công bố, công khai thông tin của cổ đông sở hữu từ 1% vốn điều lệ của tổ chức tín dụng trở lên.
Thông tin về người có liên quan của người quản lý, người điều hành của tổ chức tín dụng. Cái việc chi phối được một tổ chức tín dụng chính là thông.
Qua cái việc mà nắm giữ đa số tỷ lệ sở hữu cổ phần tại một tổ chức tín dụng. Và thứ hai là thông qua các quy định nâng cao cái tiêu chuẩn quản trị điều hành cũng như hạn chế cái việc tham gia quản trị điều hành của những người có liên.
Tại một tổ chức tín dụng thì cũng như là tách biệt hoàn toàn cái khâu giữa quản trị điều hành tại trong tại tổ chức tín dụng, thì tất cả quy định này thì trong luật cũng đã điều chỉnh một cách rất là căn bản. Thì chúng tôi cũng bổ sung thêm một quy định chính là mở rộng khái niệm người có liên quan. Và người liên quan thì trong việc xác định sở hữu cổ phần, giới hạn cổ phần chính là những nhóm người có mối quan hệ với nhau và lợi ích.
Có thể thông qua các hoạt động sở hữu, thông qua hoạt động quản trị điều hành.
Chi phối hoạt động, đặc biệt là các dòng cấp tín dụng ra của tổ chức tín dụng thì cũng đã được mở rộng khái niệm ra.
Mở rộng ra thì nghĩa là cái việc mức độ chi phối sẽ bị hạn chế.
Một trong những nội dung mới luật các tổ chức tín dụng sửa đổi là đã bổ sung quy định về rút tiền hàng loạt.
Trong đó quy định rõ các biện pháp sẽ áp dụng khi một tổ chức tín dụng bị rút tiền hàng loạt.
Bao gồm các biện pháp tự thân của ngân hàng và các biện pháp hỗ trợ thanh khoản, đảm bảo an toàn hệ thống.
Đáng chú ý, luật các tổ chức tín dụng sửa đổi lần này đã bổ sung quy định cấm gắn bán sản phẩm bảo hiểm không bắt buộc.
Với cung ứng sản phẩm, dịch vụ ngân hàng dưới mọi hình thức.
Cũng như bổ sung quy định yêu cầu ngân hàng thương mại, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Phải xây dựng phương án khắc phục dự kiến trong các trường hợp bị can thiệp sớm.
Qua đó đảm bảo quyền lợi cho khách hàng.
Luật các tổ chức tín dụng mới thì nó sẽ góp phần là làm minh bạch hóa hơn cái thị trường này.
Và nó đưa cái bảo hiểm nhân thọ về đúng cái giá trị thực của nó.
Trong thời gian qua thì chúng ta thấy là cái thị trường này nó tăng trưởng rất là nóng.
Chủ yếu là nhờ vào cái việc mua bia cầm đầy.
Và đôi khi khách hàng họ không có nhu cầu, nhưng mà chúng ta lại ép buộc họ mua một cái sản phẩm mà họ không có nhu cầu.
Thì tôi nghĩ là nó ảnh hưởng khá nhiều đến lợi ích và quyền lợi của người tiêu dùng.
Và để cái thị trường này có thể mà phát triển một cách bền vững trong thời gian tới.
Thì tôi nghĩ là cái quy định này nó hết sức cần thiết.
Chúng ta đã đưa ra cái việc là các tổ chức tín dụng và các cái ngân hàng thương mại.
Khi mà huy động cái tiền gửi thì phải có cái phương án để mà khắc phục các cái tình huống khẩn cấp.
Từ đó bản thân ngân hàng có thể dự trù và khắc phục được.
Các chuyên gia đánh giá khi các quy định của luật các tổ chức tín dụng sửa đổi được tuân thủ nghiêm.
Sẽ hạn chế và giảm thiểu đáng kể hệ lụy của vấn đề sở hữu chéo, thao túng hoạt động của tổ chức tín dụng.
Như trường hợp tại ngân hàng SCB vừa qua.
Qua đó giúp thị trường tài chính phát triển bền vững, minh bạch và đảm bảo quyền lợi công bằng giữa các bên.
Thời gian qua tại các địa phương trên cả nước xuất hiện tình trạng một số cá nhân, cửa hàng tự ý mở dịch vụ chuyển rút tiền.
Nhất là tại các địa bàn nông thôn.
Các cửa hàng này đa số là tự phát và chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Hoạt động này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro cho cả người cung cấp và sử dụng dịch vụ này, phản ánh trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Cầm số tiền mặt trên tay, chúng tôi thử đến một cửa hàng treo bảng dịch vụ chuyển tiền nhanh, rút tiền mặt để nhờ chuyển vào tài khoản.
Rất nhanh chóng, nhân viên tại cửa hàng này sử dụng tài khoản Internet Banking của cá nhân để chuyển vào tài khoản chúng tôi yêu cầu.
Không biên lai, không hóa đơn chứng tử và thu phí theo kiểu tự thích.
Vì vậy, sẽ khó có thể giải quyết khi có tranh chấp xảy ra.
Còn đây là những thông tin cảnh báo của một tài khoản mạng xã hội có cung cấp dịch vụ chuyển rút tiền.
Với thủ đoạn tạo tài khoản ảo, giả danh người thân cho rằng đã nhận được 200 triệu đồng tiền mặt.
Và yêu cầu chuyển khoản 200 triệu đồng vào tài khoản khác để lấy phí 200.000 đồng.
Rất may, chủ tài khoản này có sự cảnh giác nên không bị lừa đảo.
Mới đây, trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra trường hợp lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua sử dụng dịch vụ này.
Hai thanh niên lạ mặt đã đến tiệm điện thoại di động của một người đàn ông nhờ chuyển khoản số tiền 2 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi nạn nhân chuyển khoản xong, lợi dụng người này mất cảnh giác, hai đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng.
thời gian qua công an tỉnh đống tháp đã có nhiều đợt đến các cơ sở kinh doanh tự phát dịch vụ này
để tuyên truyền nhân dịch vụ này
Kinh doanh tự phát dịch vụ này để tuyên truyền nhắc nhở, cho làm cam kết thực hiện theo các quy định của pháp luật.
Qua đó, phần nhiều các cửa hàng đã tháo dỡ bảng, không tiếp tục thực hiện các dịch vụ sai quy định này. Đa số ở ngoài người làm ở ngoài Bình Dương người ta chuyển về thôi.

Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Trước hết là một số người dân, nhất là ở địa bàn nông thôn.
Chưa quen sử dụng phần mềm ứng dụng của các ngân hàng trên điện thoại di động.
Để chuyển, rút tiền hoặc nạp rút tiền tại các trụ ATM.
Mặt khác, việc rút chuyển tiền tại các trụ ATM cũng có lúc gặp sự cố.
Và không phải nơi nào cũng bố trí trụ.

Trong khi đó, thực hiện dịch vụ này tại các cửa hàng kinh doanh.
Lại đơn giản, nhanh chóng, bất kể thời gian nào.
Vì vậy, một số cá nhân vẫn còn lén lút cung cấp dịch vụ chuyển rút tiền tự phát.
Để giải quyết tình trạng này, đòi hỏi cơ quan chức năng.
Đặc biệt là các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Giúp người dân hiểu rõ về các loại hình giao dịch chuyển rút tiền.
Thông qua thẻ ATM, đồng thời tiếp tục xem xét điều chỉnh mức phí giao dịch.
Cho phù hợp, nâng cao chất lượng các dịch vụ và tăng cường cải cách.
Thủ tục hành chính đối với khách hàng khi đến giao dịch.
Bên cạnh đó, các ngân hàng chủ động phối hợp với cơ quan chức năng.
Nhà mạng viễn thông tăng cường kiểm tra giám sát.
Những đơn vị cá nhân cấp máy POS đảm bảo hoạt động đúng quy định.
Kiên quyết xử lý những điểm không được phép kinh doanh dịch vụ rút.
Chuyển tiền, tránh những rủi ro cho người dân.
Sản lượng xuất khẩu tăng mạnh kèm giá bán được cải thiện.
Doanh nghiệp cá tra báo doanh thu đột biến ngay trong tháng 1 năm 2024.
Cộng thêm chính sách từ thị trường Mỹ và châu Âu sẽ là động lực.
Tăng trưởng xuất khẩu cá tra của Việt Nam trong thời gian tới.
Trước các biện pháp hạn chế thủy sản có nguồn gốc từ Nga và Trung Quốc.
Của Mỹ và Liên minh châu Âu, một số tổ chức và doanh nghiệp xuất khẩu.
Thủy sản Việt Nam kỳ vọng các động thái trên có thể tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Cho các sản phẩm thủy sản của Việt Nam, đặc biệt là cá tra phi lê.
Tại thị trường Mỹ và châu Âu.
Đây là hai thị trường xuất khẩu cá tra trọng điểm của Việt Nam.
Trên thực tế, sản lượng xuất khẩu cá tra của Việt Nam sang châu Âu trong.
Tháng mười hai năm 2023 đã tăng 3% so với cùng kỳ năm 2022.
Và 23% so với tháng 11 năm 2023.
Hiện nhu cầu tiêu thụ cá tra tại thị trường Mỹ được kỳ vọng sẽ dần hồi phục.
Trong năm nay, với dự báo giá cá tra xuất khẩu bình quân sang thị trường Mỹ.
Trong năm nay sẽ tăng 10% so với năm hai nghìn hai mươi ba.
Thời điểm này, hầu hết diện tích vải sớm gồm các giống u trứng, u gai và u hồng.
Của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã kết thúc thời kỳ ra hoa.
Tuy nhiên, nhiều diện tích vải sớm xuất hiện cành lộc gây nguy cơ mất mùa.
Trước tình trạng này, nông dân vùng vải Thanh Hà đã chủ động khắc phục.
Nguy cơ mất mùa vải sớm, phản ánh tại xã Thanh Quang, vùng vải sớm lớn nhất.
Của huyện Thanh Hà và tỉnh Hải Dương với diện tích khoảng 600 hectare.
Gia đình bà Nguyễn Thị Khương ở thôn Thanh Lanh, xã Thanh Quang.
Có 7 sào vải sớm giống u trứng và u hồng.
Phần lớn diện tích đã ra lộc hoặc ra hoa sen lẫn lộc.
Điều này gây nguy cơ lớn làm giảm sản lượng vụ vải năm nay. Mọi gia đình đầu tư rất nhiều, thế là bây giờ nhìn nhận nó như thế này thì.
Cùng ở xã Thanh Quang, gia đình ông Nguyễn Văn Bài đang tập trung nhân lực.
Cắt tỉa các cành gia lộc, cành trong tán để tập trung dinh dưỡng nuôi hoa vải.
Đây là một trong những giải pháp hữu hiệu ở thời điểm hiện tại.
Để hạn chế ảnh hưởng khi vải ra lộc dẫn đến giảm sản lượng.
Đến bây giờ thì cái lượng lá lộc mà tỉa đi thì cũng hoa cũng đẹp.
Mà cũng phải đạt tới.
Thế thì nó phát triển đều lên thì cái hoa nó cũng to tốt.
Thế rồi sau cái cung đoạn đó thì chúng tôi đi tỉa cành.
Tỉa bớt những cái cành đi để cho nó phát triển tụ vào những cái bông hoa.
Thế sau đó thì là đến cái cung đoạn rồi cũng chuẩn bị là phun thuốc.
Theo báo cáo của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Thanh Hà.
Toàn huyện hiện có gần 3.300 hectare vải.
Trong đó vải sớm khoảng 1.700 ha, vải chính vụ hơn 1.500 ha.
Hiện vải sớm, vải nhỡ đã ra hoa, tỷ lệ cây ra hoa đạt trên 80%.
Trong số này có khoảng 30% diện tích vải ra hoa, sen ná lộc.
Chủ yếu là các giống vải u hồng.
Với kinh nghiệm trồng vải nhiều năm, hầu hết các hộ dân nơi đây đều nhận định.
Năm nay năng suất vải sẽ bị ảnh hưởng.
Những diện tích vải ra hoa kèm lộc sẽ phát triển kém hơn.
Nếu hộ trồng vải không đáp ứng được các biện pháp chăm sóc tốt. Thời tiết là cái quan trọng vô cùng. Khi nó lở thì nó phải được cái thời tiết ưu đãi, chứ nếu là lồm và sương muối thì không nói được cái điều gì trước cả. Nếu thời tiết thuận lợi thì cái tác động quan trọng nhất đối với con người là cái sâu bệnh là phải thường.
Xuyên là như con thứ là chăm đắm rồi xem xét rồi dẻo xén, nói chung là phải hầu như là ngày nào cũng phải một lượt.
Là dẻo và phát điện ra để trừ sâu bệnh.
Hiện trà vải sớm chủ yếu là vải u trứng của xã Thanh Quang nói riêng.
Và các vùng trồng vải của huyện Thanh Hà nói chung đang nở hoa.
Để giữ hoa và quả non cho các trà vải, nông dân Thanh Hà đã và đang chủ động.
Chăm sóc cây, phòng trừ sâu bệnh theo khuyến cáo của cơ quan chuyên môn.

Vải xuất khẩu, nông dân tuân thủ nghiêm quy trình sản xuất sạch đã được hướng dẫn.
Với mục đích nâng cao chất lượng mẫu mã sản phẩm vải quả.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, công ty cổ phần tập đoàn đầu tư địa ốc Nova vừa công bố báo cáo.
Tài chính quý thứ tư năm 2000.
Sau nhiều quý, đây là lần đầu tiên Novaland báo lãi ngàn tỷ trở lại.
Trong bối cảnh kinh doanh bất động sản vẫn còn gặp khó khăn.
Trong quý này, Novaland ghi nhận tổng doanh thu hợp nhất hơn 3.857 tỷ đồng.
Bao gồm doanh thu đến từ bán hàng, cung cấp dịch vụ từ hoạt động tài chính đầu tư.
Lợi nhuận sau thuế đạt 1.642 tỷ đồng.
Lũy kế 12 tháng, tổng doanh thu thuần hợp nhất

Trong đó, doanh thu quý 4 đóng góp 43% và ghi nhận lợi nhuận sau thuế cả năm 685 tỷ đồng.
Doanh thu thuần từ bán hàng đạt gần 4.090 tỷ đồng.
Ghi nhận từ việc bàn giao tại một số dự án như NovaWorld Phan Thiết.
Và các dự án bất động sản trung tâm khác.
Ngoài ra, doanh thu thuần từ cung cấp dịch vụ đạt 669 tỷ đồng.
Giải trình việc lợi nhuận sau thuế quý này tăng vọt lên mức 1.642 tỷ đồng.
Trong khi quý 4 năm 2022 chỉ đạt 127 tỷ đồng.
Tổng giám đốc tập đoàn Novaland cho biết, lợi nhuận sau thuế hợp nhất của Novaland.
Tăng đến 1.188% so với cùng kỳ do lợi nhuận từ hoạt động tài chính tăng so với cùng kỳ năm 2022.
Sau đà giảm không phanh của lãi suất huy động tại các ngân hàng.
Thì các công ty chứng khoán đã bắt đầu giảm lãi suất margin.
Và tích cực mời chào khách vay.
Nhiều ưu đãi khác được triển khai song song trong cuộc đua chiếm lĩnh thị phần môi giới.
Chính sách Zero Fee, miễn phí giao dịch đang trở nên phổ biến hơn trong lĩnh vực chứng khoán.
Cuộc đua chuyển từ hạ phí sang miễn phí, đưa phí môi giới về không.
Cuộc cạnh tranh thị phần thu hút khách hàng trở nên khốc liệt hơn.
Nhưng đi kèm với đó, nguồn thu chủ lực từ môi giới cũng bị ảnh hưởng.
Những công ty chứng khoán nắm giữ thị phần môi giới lớn.
Hoặc đang bứt tốc chiếm thị phần đều triển khai zero fee. Chứng khoán.
PS chiếm 19,06% thị phần môi giới trên HOSE, miễn phí giao dịch 6 tháng.
Chứng khoán SSI cũng từng áp dụng chính sách này.
Ghi nhận tăng trưởng một bậc trong xếp hạng thị phần môi giới.
Ở vị trí thứ tư, chứng khoán Techcombank TCBS đang miễn phí giao dịch.
Thị phần mở rộng nhưng doanh thu môi giới của TCBS thu hẹp đáng kể.
Năm 2023 giảm hơn 46%, trong khi chi phí mảng này lại tăng gần 19% so với trước.
Biên lãi gộp bị thu hẹp từ 82,6% xuống còn 61.
Tương ứng lợi nhuận gộp giảm 60.
so với năm 2022.
Nhiều công ty chứng khoán khác cũng đang áp dụng Zero Fee như DNSE.
Pintree, JBSV, AIS hay mới nhất là MBS.
Lãnh đạo Ban quản lý đường sắt đô thị Tp Hcm khẳng định công tác di dời hạ tầng kỹ thuật.
Đã đủ điều kiện để triển khai thi công đồng loạt.
Tuyến metro số 2 là công trình có vai trò vô cùng quan trọng trong việc phát triển hệ thống đường sắt đô thị.
Của thành phố Hồ Chí Minh hoàn thiện mạng lưới giao thông cũng như là chỉnh trang phát triển đô thị.
Và thúc đẩy kinh tế xã hội thành phố.
Trước đó, vào tháng 6 năm 2023, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị đã khởi công các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Cho hạng mục điện.
Đến nay, khâu di dời công trình hạ tầng kỹ thuật đã hoàn tất việc lựa chọn nhà thầu.
Các gói thầu di dời, tái lập công trình cấp nước, thoát nước, chiếu sáng, biển báo, đèn tín hiệu giao thông.
Vào tháng 12 năm 2023.
Lễ triển khai thi công đầu năm này thì nhà thầu đã triển khai luôn vào cái việc mà thi công toàn bộ cái hạ tầng thoát nước.
Của tuyến số 2 để đảm bảo làm sao cố gắng trong năm 2024 này sẽ đảm bảo được tầm 80% giá trị sản lượng.
Để thứ nhất là góp phần là giải ngân đầu tư công cho thành phố, phần hai nữa là đảm bảo cái tiến độ.
Để triển khai các dự án, cái công việc tiếp theo của tuyến Metro số 2.
Một yếu tố quan trọng góp phần để tuyến metro số 2 được đưa vào khởi công là công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng đã đạt tỷ lệ hơn 86% với 508 trên 586 trường hợp.
Cái lễ ra quân đầu năm 2024 Giáp Thìn nó thể hiện một cái bước chuyển, một cái năm bản lề để thi công đồng bộ.
Di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật, cấp thoát nước, điện, viễn thông, chiếu sáng, vân vân.
Để hoàn thành công tác thu xếp cái mặt bằng sạch để sẵn sàng bàn giao cho các nhà thầu chính vào năm 2025.
Dự án tuyến Metro số 2 có chiều dài hơn 11 km, đoạn đi ngầm dài hơn 9 km, đoạn đi trên cao dài gần 2 km.
Với 10 nhà ga, 9 nhà ga ngầm, một nhà ga trên cao.
Dự án đi qua địa bàn của 6 quận gồm quận 1, quận 3, quận 10, quận 12, quận Tân Bình và quận Tân Phú.
Với tổng diện tích thu hồi 251.000 m2, tổng kinh.
Phí bồi thường hỗ trợ là hơn 3.700 tỷ đồng.
Dự án đặt nền móng cho giai đoạn phát triển không gian ngầm của thành phố trên cơ sở các nhà ga ngầm dọc tuyến.
Đồng thời, đây cũng là công trình đầu tiên của thành phố ứng dụng mô hình thông tin công trình.
Từ khảo sát, thiết kế cho tới giám sát, triển khai thi công.
Được áp dụng những công nghệ tiên tiến trong quá trình triển khai thi công như khoan kích ngầm, hệ thống điện ngầm, hệ thống cấp nước ngầm.
Thưa quý vị, thay vì các lựa chọn có tỷ suất mạo hiểm cao.
Thì đa phần nhà đầu tư hiện nay tập trung tìm kiếm cơ hội ở vùng bất động sản an toàn.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh, các căn hộ đã hoàn thiện ở khu vực trung tâm phục vụ nhu cầu đa dạng.
Có thể tạo dòng tiền gây đang trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Theo báo cáo của Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Bất động sản vẫn là kênh trú ẩn dòng tiền cho nhà đầu tư từ trước đến nay.
Tuy nhiên, việc chọn lựa khúc đầu tư sẽ có nhiều sự thay đổi.
Khi luật kinh doanh bất động sản và luật nhà ở được sửa đổi thông qua.
Hiện nay có khoảng 81 đô thị, gồm đô thị loại 2 và loại 3 trên cả nước siết phân lô bán nền.
Đây là loại hình được xem có tính đầu cơ cao và rủi ro cho nhà đầu tư lớn.
Bên cạnh đó, sự khan hiếm của loại hình căn hộ đã xây dựng hoàn thiện.
Có vị trí ngay khu vực trung tâm khiến khoản đầu tư vào các dự án này trở nên an toàn.
Được ví như sổ tiết kiệm lãi suất cao, thu hút sự quan tâm của nhà đầu tư.
Lý giải về sức hút của bất động sản quận 1 theo các chuyên gia.
Dù chỉ chiếm 0,37% diện tích thành phố Hồ Chí Minh, nhưng quận 1 là nơi tập trung các cơ quan chính trị.
Kinh tế trọng điểm của khu vực miền Nam.
Phần lớn diện tích được dành cho các trụ sở hành chính và tiện ích.
Vì vậy không gian sống tại khu vực này rất khan hiếm và luôn được săn đón.
Một yếu tố khác được nhà đầu tư có khẩu vị an toàn quan tâm.
Là dự án đã xây dựng hoàn thiện và có thể sử dụng linh hoạt.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước công bố, lượng tiền gửi của người dân và tổ chức kinh tế.
Vào các ngân hàng trong năm 2023 đã đạt mức cao kỷ lục với hơn là 13,5 triệu tỷ đồng vào cuối năm 2023.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến cuối năm 2023, tổng tiền gửi tiết kiệm dân cư.
Tại các ngân hàng trên địa bàn đạt hơn 1,34 triệu tỷ đồng, tăng 7,8% so với năm 2022.
Chiếm 38% so với tổng tiền gửi trên địa bàn của thành phố.
Đây là bộ phận tiền gửi luôn chiếm tỷ trọng cao trong tổng tiền gửi.
Dù lãi suất huy động đang ở mức thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Song dòng tiền nhàn rỗi vẫn chạy vào ngân hàng.
Phân tích về tốc độ tăng trưởng tiền gửi tại địa bàn thành phố.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, so với 10 năm trước đây.
Cơ cấu tiền gửi có sự thay đổi theo xu hướng tiền gửi của tổ chức kinh tế và cá nhân tăng.
Chiếm tỷ trọng cao nhất.
Do các sản phẩm dịch vụ huy động vốn của các ngân hàng không chỉ ngày càng đa dạng.
Mà còn đem lại sự thuận lợi cho người gửi tiền cả về lợi ích, kết hợp khả năng thanh toán, tín dụng.
Đối với các ngân hàng, mặc dù tiền gửi tiết kiệm có chi phí huy động vốn cao hơn so với tiền gửi không kỳ hạn.
Nhưng việc tăng trưởng ổn định và bền vững của tiền gửi tiết kiệm dân cư lại có tác động tích cực.
Đối với quá trình mở rộng và tăng trưởng tín dụng của các ngân hàng hiện nay.
Với sự chủ động quyết liệt triển khai hiệu quả các giải pháp, bức tranh kinh tế xã hội năm 2000.
Đầu năm 2024 của Bình Phước đã có những gam màu sáng, nhiều chỉ tiêu của các ngành lĩnh vực đều đạt khá.
Kết quả này nhờ vào sự phục hồi và phát triển mạnh ở nhiều ngành, nhiều lĩnh vực.
Cùng với đó là sự nỗ lực chung của tỉnh trước bối cảnh khó khăn của sự tác động kinh tế của năm 2022.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Công nghiệp xây dựng là một trong những lĩnh vực đóng.
lĩnh vực đóng góp và tăng trưởng kinh tế của bình phước
Thời gian qua, Bình Phước luôn chú trọng hỗ trợ doanh nghiệp trong việc tiếp cận mở rộng thị trường.
Hỗ trợ gắn kết giữa các đơn vị sản xuất và phân phối.
Để doanh nghiệp giới thiệu tiềm năng thế mạnh sản phẩm đến với các bạn hàng.
Năm 2023, khu vực công nghiệp và xây dựng đạt hơn 17.205 tỷ đồng.
Đóng góp 2,26 điểm phần trăm vào tăng trưởng GDP của tỉnh.
Phải nói là năm 2013, 2023 vừa qua.
Thì tỉnh Bình Phước mình đã tạo rất nhiều cái môi trường thuận lợi.
Để cho các doanh nghiệp quảng bá, cũng là đi giới thiệu sản phẩm đặc trưng của vùng miền.
Và qua đó là kết nối cái giao thương cung cấp cho các vùng miền khác.
Ngoài tôi ra thì các doanh nghiệp khác rất là phấn khởi và rất là thuận lợi.
Trong vấn đề mà kết nối cung cầu và giới thiệu sản phẩm của tỉnh Phước mình đi các vùng miền.
Nông lâm nghiệp và thủy sản là lĩnh vực có mức đóng góp lớn vào tăng trưởng GRDP.
Với giá trị đạt hơn 17.513 tỷ đồng, tăng 10,2.
đồng góp ba hai mươi năm
3,21 điểm phần trăm vào tăng trưởng GDP của tỉnh.
Cao hơn 1,04% so với cùng kỳ năm trước.
Kết quả minh chứng cho những giải pháp thực hiện phát triển ngành nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn của Bình Phước đạt hiệu quả, góp phần vào tăng trưởng chung của tỉnh.
Kết quả này không phải là chỉ của năm 2000.
Mà nó được cộng ảnh hưởng và nó tác động của nhiều năm.
Trong cái thực hiện cái cơ chế chính sách về phát triển ngành nông nghiệp của tỉnh.
Bên cạnh đó.
Khu vực dịch vụ của tỉnh năm hai nghìn.

Với tốc độ tăng trưởng 8,34%, đóng góp 2,75 điểm phần trăm vào tăng trưởng GDP của tỉnh.
Và chỉ tiêu quan trọng để đánh giá hiệu quả kinh tế là GRDP bình quân đầu người.
Năm 2023 của tỉnh đạt khá cao, gần 94 triệu đồng mỗi người, vượt kế hoạch đề ra.
Ba khu vực đều vượt, đặc biệt là khu vực của nông lâm nghiệp.
Chúng ta vượt 10,25%.
Vượt cao nhất cả nước trong cái bản đồ kết quả công việc.
Rồi là cái khu vực 2 là công nghiệp xây dựng thì riêng công nghiệp là tăng.
Rồi cái lĩnh vực của dịch vụ cũng tăng 8,34%.
Tất cả những cái chỉ tiêu quan trọng này nó góp phần thúc đẩy cho cái tăng trưởng 8,34% của tỉnh.
Kết quả tăng trưởng kinh tế của Bình Phước đạt trong năm 2023 là động lực để Bình Phước nỗ lực hơn.
Nữa thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới. Với khát vọng phát triển, hệ thống.
Chính trị Bình Phước đang nỗ lực quyết tâm trong các hoạt động chỉ đạo, điều hành, phấn đấu thực hiện.
Thắng lợi các mục tiêu chỉ tiêu, phát huy tối đa vai trò trụ cột của khu vực kinh tế trong tăng trưởng.
Tạo đà bứt phá trong thời gian tới.